Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án bạo hành trẻ em.
Đóng đinh vào vùng đỉnh đầu làm tử vong cháu bé 3 tuổi xảy ra tại huyện Thạch Thất hồi đầu năm 2000.
Bị cáo trong vụ án này là Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992.
Trú tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về hai tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, Nguyễn Trung Huyên và mẹ nạn nhân là Nguyễn Thị Luyến.
Sinh năm 1995 có quan hệ tình cảm và sống chung với nhau như vợ chồng.
Quá trình chung sống cùng mẹ con chị Luyến, Huyên thấy cháu bé có thái độ không nghe lời.
Nên đã nhiều lần hành hạ, đánh đập và nảy sinh ý định giết cháu bé.
Để không làm ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và Luyến.
Sáng ngày 17 tháng 1 năm 2022, Huyên đã dùng quả tạ bằng bê tông bọc nhựa.
Đóng liên tiếp 10 chiếc đinh nhỏ dài khoảng 2,1 cm vào xung quanh vùng đỉnh đầu của cháu bé.
Làm cháu bé bị thương nặng và đã tử vong tại bệnh viện.
Vào đêm ngày 12 tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Sau đó, Nguyễn Trung Huyên bị cơ quan công an bắt giữ.